Trường hỗ trợ. Trước tình hình đó, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Nam đã điều động tiểu đội phòng hóa kiêm nghiệm trang bị khí tài và máy đo phóng xạ đến hiện trường để tiến hành thu gom chất phóng xạ và thực hiện công tác tẩy xạ.
Sau hơn một tiếng đồng hồ triển khai, buổi diễn tập đã được tổ chức thành công.
Thông qua đợt diễn tập này nhằm đánh giá lại kế hoạch ứng phó sự cố bức xạ và hạt nhân cấp tỉnh đã được phê duyệt với điều kiện thực tế, từ đó điều chỉnh, bổ sung kịp thời, góp phần hoàn thiện kế hoạch trong những năm tiếp theo.
Thưa quý vị, hiện nay, hàng lậu được tuồn vào Việt Nam bằng nhiều cung đường, trong đó có đường biển. Và vùng biển Vịnh Bắc Bộ là một điểm nóng trong phòng chống buôn lậu, đòi hỏi sự tập trung cao độ của các lực lượng chức năng trên biển.
Cuối năm cũng là lúc vùng biển Vịnh Bắc Bộ luôn tấp nập phương tiện qua lại.
Bằng mắt thường hay quan sát trên radar rất khó phát hiện phương tiện đang chở hàng lậu.
Hàng trốn thuế và lực lượng chức năng cũng không được phép chặn từng phương tiện để kiểm tra.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ điều tra cơ bản, lực lượng cảnh sát biển vùng 1, Cảnh sát biển Việt Nam đã nắm thông tin và bắt giữ thành công nhiều vụ vận chuyển hàng lậu.
Chứng từ nó đưa ra xuất trình đầy đủ nhưng cái không ghi cái tên của phương tiện trên hóa đơn chứng từ. Đây là vấn đề mà luật cũng không quan trọng, không trong tất cả các văn bản pháp luật trong cái Bộ Tài chính tôi nghiên cứu thì không có cái văn bản nào quy định trong vấn đề mà xuất hóa đơn là phải ghi tên phương tiện.
Chuyển hoặc là chở cái lô hàng đấy. Thì đây là một cái sơ hở.
Bên cạnh những đối tượng cố hợp thức hóa hàng lậu bằng những bộ hóa đơn khống.
Thì hiện nay rất nhiều đối tượng cũng lựa chọn cách vận chuyển manh động hơn, liều lĩnh hơn bằng cách cải hoán các xuồng cao tốc.
Lắp thêm nhiều máy có công suất lớn để xuồng chạy nhanh hơn nhằm trốn tránh lực lượng chức năng khi bị phát hiện.
Như chiếc xuồng máy được cải hoán và lắp 4 máy công suất lớn này với vận tốc lên đến hơn 80 km trên giờ.
Nếu để rượt đuổi trên biển thì nhiều xuồng cao tốc của lực lượng chức năng cũng khó mà đuổi kịp.
Hoạt động là sử dụng những cái xuồng máy cao tốc gắn những cái máy công suất lớn để vận chuyển hàng hóa.
Có thể là từ biên giới nước ngoài vào về Việt Nam, mà cụ thể là khu vực địa bàn rồi vùng biển thuộc tỉnh Quảng Ninh rồi Hải Phòng.
Thời gian vừa qua thì Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát 1 cũng đã kiểm tra rồi là bắt giữ một cái phương tiện là xuồng cao tốc vận chuyển thuốc lá nhập từ có nguồn gốc từ nước ngoài không rõ xuất xứ.
Là chạy rất là nhanh, bốn máy, lắp bốn máy vào và mỗi máy là 250 CV, bốn máy là 1000 CV và chạy tốc độ là rất là lớn, tầm khoảng có độ 7.

chúng tôi đã phải tổ chức các
Chúng tôi đã phải tổ chức.
Cái lực lượng là lắm đầu tiên là phải triển khai công tác nghiệp vụ và tập trung vào mũi nhọn của các trinh sát để nắm tình hình chung, nắm các đối tượng.
Sau đó chúng tôi mới lập án và xây dựng kế hoạch tổ chức là mật phục đón bắt.
Và đón bắt thì trên cơ sở là phải đưa đối tượng vào những vị trí không thể chạy được nữa.
Mỗi chuyến vận chuyển thuốc lá, xăng dầu hay khoáng sản mà chót lọt, đối tượng có thể bỏ túi từ vài trăm cho đến cả tỷ đồng.
Lợi nhuận lớn nên hành động của những đối tượng buôn lậu cũng quyết liệt, tinh vi, đòi hỏi sự quyết tâm cũng như sự tinh thông về nghiệp vụ của lực lượng chức năng thực thi pháp luật trên biển.
Thưa quý vị, chiều nay tại Bệnh viện Hùng Vương, thành phố Hồ Chí Minh, kỹ thuật mới trong tầm soát ung thư cổ tử cung áp dụng đầu tiên tại Việt Nam đã được đưa ra giới thiệu.
Đó là kỹ thuật đọc hình ảnh tế bào tự động.
Công nghệ hiện đại này sẽ giúp bác sĩ xác định được sớm nhất dấu hiệu ung thư.
Thiết bị có khả năng quét toàn bộ hình ảnh tế bào trên tiêu bản, định vị ra 22 vùng khả nghi nhất dựa trên công nghệ hình ảnh và thuật toán tích hợp trong phần mềm, gọi là đọc lần một.
Sau đó các nhà tế bào học sẽ đọc 22 vùng được chọn đó và đưa ra kết luận cuối cùng gọi là đọc lần hai.
Bên cạnh đó, hệ thống chẩn đoán tự động giúp khắc phục các nhược điểm trong quá trình đọc mẫu, chỉ ra 22 điểm cần đọc.
Giúp các nhà giải phẫu bệnh giảm thiểu thời gian đọc mẫu, tăng hiệu quả làm việc, giúp các bác sĩ xác định được sớm nhất dấu hiệu ung thư.
Từ đó đưa ra các phương pháp điều trị tốt nhất cho người bệnh.
Với công nghệ đọc hình ảnh hai lần mang lại cho người bệnh kết quả chẩn đoán chính xác nhất, giảm tỷ lệ âm tính giả 39% so với phương pháp đọc thông thường.
Đồng thời tăng tỷ lệ phát hiện các tổn thương tiền ung thư cổ tử cung mức độ cao lên 38%.
Còn tại Hà Nội, hôm nay, các bác sĩ của Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức đã thực hiện phẫu thuật nội soi lấy thoát vị đĩa đệm cột sống cổ lối trước.
Đây là lần đầu tiên kỹ thuật này được triển khai tại nước ta.
Thành công này đã khẳng định chuyên ngành phẫu thuật cột sống của Việt Nam đã phát triển ngang tầm với khu vực và thế giới.
Bệnh nhân đầu tiên được thực hiện phương pháp phẫu thuật nội soi lấy thoát vị đĩa đệm cột sống cổ lối trước là anh Lê Văn Thành.
Mình bị đau mỏi vai gáy cách đây 2 năm rồi. Nhưng cách đây khoảng 2 tháng thì mình thấy nó rất đau và nó đau từ trên đau vai gáy và xuống đến tay.
Mình mới đến bệnh viện thăm khám. Sau khi mà chiếu chụp và làm các cái xét nghiệm ấy thì bác sĩ kết luận là mình bị thoái hóa, thoát vị đĩa đệm.
Và cái vỡ đĩa đệm.
Việc thực hiện phẫu thuật lấy thoát vị đĩa đệm cột sống cổ bằng phương pháp nội soi lối sau đã được các bác sĩ Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức thực hiện thành công và đạt được những kết quả khả quan.
Tiếp nối thành công ban đầu, ngày hôm nay, bệnh viện tiếp tục ứng dụng phương pháp phẫu thuật lấy thoát vị đĩa đệm cột sống cổ bằng phương pháp nội soi lối trước.
Nếu như mà trước đây chưa có nội soi đường trước ấy.

Nằm nẹp vít và như vậy là hai đốt sống nó dính liền vào nhau.
Như vậy là bệnh nhân này có 31 tuổi thôi, nếu mình dùng một phương án đấy thì sẽ về lâu về dài không tốt. Đấy.
Có thể là vài năm nữa bệnh nhân sẽ bị thoái hóa các đĩa đệm liền kề rất là nhanh và có các nghiên cứu đã chỉ ra cái việc đấy.
Còn nếu mà thay đĩa đệm nhân tạo thì cũng được, thế nhưng mà nó vẫn là cái phương pháp mổ mở.
Đây là nội soi là mình gì là mình hoàn toàn là mình chỉ lấy cái phần đĩa đệm bệnh lý thôi, cái phần mà nó thoát vị ra.
Còn giữ lại nguyên cấu trúc giải phẫu của cột sống.
Cho nên là nó bảo tồn được về giải phẫu, nó bảo tồn được chức năng của cái cột sống.
Và như vậy là sẽ tốt cho bệnh nhân rất nhiều.
Nội soi lối trước đòi hỏi bác sĩ có trình độ tay nghề cao, nếu không sẽ gây nguy hiểm cho bệnh nhân.
Vì thế tại Việt Nam chưa có trung tâm nào áp dụng kỹ thuật này.
Tuy nhiên, đây là phương pháp can thiệp xâm lấn tối thiểu với tỷ lệ thành công hơn 90% và tỷ lệ tai biến, biến chứng thấp dưới 1%.
Khả năng phục hồi các hoạt động thông thường.
Chỉ trong vài ngày.
Đây là một trong những cái tiên phong, một trong những cái kỹ thuật tương đối là khó.
Chính vì thế cho nên là cùng với sự hỗ trợ của các chuyên gia về lĩnh vực này.
Thì khoa phẫu thuật cột sống của Viện Chấn thương Chỉnh hình Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Hy vọng rằng sẽ đưa được cái kỹ thuật mới này áp dụng cho các bệnh nhân Việt Nam.
Để phục vụ tốt hơn cho công tác chẩn đoán và điều trị các bệnh lý cột sống.
Việc nghiên cứu triển khai những kỹ thuật tiên tiến như thế này đã mang lại lợi ích cho người bệnh.
Được hưởng dịch vụ kỹ thuật cao ngay trong nước mà không phải ra nước ngoài điều trị.
Trong phần tin quốc tế, khai mạc hội nghị thượng đỉnh đối tác phương Đông.
Ông Emmerson Mnangagwa tuyên thệ nhậm chức Tổng thống Zimbabwe.
Thưa quý vị.
Trong bối cảnh Liên minh châu Âu đang có những thay đổi mạnh mẽ.
Hội nghị thượng đỉnh đối tác phương Đông diễn ra tại Bỉ được quan tâm với triển vọng gia nhập EU của 6 nước thuộc Liên bang Xô Viết cũ.
Hội nghị thượng đỉnh đối tác phương Đông có sự tham dự của lãnh đạo các thể chế EU cùng lãnh đạo của các nước thành viên EU và sáu nước.
Hội nghị lần này vốn được EU tổ chức định kỳ 2 năm một lần.
Sẽ tập trung thảo luận kế hoạch hỗ trợ các nước thành viên đối tác phương Đông, đấu tranh chống tham nhũng và cải thiện hệ thống pháp luật.
và hiện đại hóa nền kinh tế.
Dự kiến các bên sẽ thông qua chương trình hành động đến năm 2020, trong đó xác định 20 hướng ưu tiên mà các nước thành viên cần thực hiện.
Ngoài ra, EU và Armenia dự kiến sẽ ký hiệp định đối tác toàn diện và mở rộng.
Trong khi Belarus và EU đang phối hợp soạn thảo hiệp định đối tác mới để có thể ký kết trong thời gian tới.
Theo soạn thảo tuyên bố chung, hội nghị sẽ công nhận mong muốn gia nhập và lựa chọn EU của Ukraine, Moldova và Georgia.
Mnangagwa đã tuyên thệ nhậm chức Tổng thống Zimbabwe.
Bước đi được kỳ vọng là sẽ chấm dứt khủng hoảng chính trị ở quốc gia châu Phi này.
Tại lễ tuyên thệ nhậm chức trước hàng chục nghìn người ủng hộ ở thủ đô Harare.
Tân Tổng thống Mnangagwa đã cam kết sẽ tuân thủ và bảo vệ hiến pháp.
Cũng như bảo vệ quyền của toàn bộ 16 triệu người dân Zimbabwe.
Ông sẽ đảm đương phần còn lại trong nhiệm kỳ của ông Mugabe cho đến khi diễn ra cuộc tổng tuyển cử.
Theo kế hoạch được tổ chức vào tháng 9 năm sau. Tôi hy vọng ông Mnangagwa sẽ lãnh đạo đất nước, đoàn kết người dân, đoàn kết dân tộc và theo đuổi mục tiêu phát triển kinh tế. Tôi hy vọng chính phủ mới sẽ giải quyết được và nền kinh tế sẽ khá hơn. Qua đó.
Tác động trực tiếp đến chúng tôi. Trước đó cùng ngày, trong cuộc tiếp xúc đầu tiên giữa hai bên kể từ khi ông Mnangagwa trở về nước.
Cả hai cũng nhất trí rằng ông Mugabe có thể không tham dự lễ nhậm chức của ông Mnangagwa.
Do sức khỏe không cho phép.
Cùng ngày, Cộng đồng Phát triển miền Nam châu Phi, một tổ chức liên chính phủ khẳng định.
Sẽ hợp tác chặt chẽ với tổng thống và chính quyền mới của Zimbabwe.
Tại nước Đức, trong bối cảnh đàm phán thành lập một chính phủ liên minh đã bị đổ vỡ.
Đảng Dân Chủ Xã hội khẳng định sẵn sàng tham gia đàm phán nhằm giải quyết khủng hoảng chính trị hiện nay.
Tuyên bố được đưa ra sau cuộc gặp kéo dài 8 tiếng giữa Tổng thống Đức Frank Walter Steinmeier.
Với chủ tịch đảng SPD.
Martin Schulz. Phía SPD cho rằng các cuộc đàm phán giải quyết cuộc khủng hoảng chính trị hiện nay.
Cần phải được tiến hành và đảng này sẽ không từ chối tham gia.
Hiện Chủ tịch đảng SPD Martin Schulz đang phải chịu áp lực từ nội bộ đảng.
Khi nhiều nghị sĩ tỏ ra ý nghi ngờ về quyết định từ chối liên minh với Liên minh Dân chủ Xã hội Cơ đốc giáo.
Của Thủ tướng Angela Merkel.
Sau khi các cuộc đàm phán liên minh thất bại, liên đảng của Thủ tướng Merkel cho biết.
Cánh cửa đàm phán luôn mở cho SPD, nhưng cũng sẵn sàng cho một cuộc tổng tuyển cử mới.
Liên quan đến vụ tàu ngầm Ara Sanjuan bị mất tích tại Đại Tây Dương.
Hải quân Argentina khẳng định sẽ tiếp tục nỗ lực tìm kiếm con tàu cùng 44 thủy thủ bị mất tích.
Người phát ngôn Hải quân Argentina Enrique Babli cho biết không loại trừ bất cứ khả năng nào.
Xảy ra với tàu San Juan và đang nỗ lực tìm kiếm tại khu vực ghi nhận phát ra âm thanh ngắn và mạnh bất thường.
Giống như một vụ nổ vào thời điểm cách 3 giờ đồng hồ.
Sau tín hiệu liên lạc cuối cùng của tàu Sang Duân.
Đề cập đến vấn đề lượng oxy chỉ đủ cho 44 thủy thủ sống sót trong vòng 7 ngày.
Trong điều kiện thân tàu ngầm không bị ảnh hưởng. Ông Babli cho biết tàu San Juan đã mất liên lạc 8 ngày.
Và các thủy thủ có thể gặp nguy hiểm do thiếu oxy.
Tuy nhiên, đây chỉ là ước chừng và lượng oxy dự trữ có thể hết trước hoặc hết sau thời gian này.
Ngoài ra, Mỹ và Brazil cũng triển khai các máy bay đến hỗ trợ công tác tìm kiếm.
Bước vào ngày cao điểm mua sắm, ngày thứ sáu đen tại nước Mỹ.
Các cửa hàng đã đưa ra nhiều chiến lược mới để thu hút các tín đồ mua sắm tới xếp hàng trực tiếp.
Thay vì ngồi nhà mua đồ online.
Cửa hàng của Bloomingdale ở thành phố New York đã tổ chức các lớp học yoga miễn phí cho khách tới mua sắm.
Trong khi Nordstrom lại trưng bày những xe ô tô hiệu Tesla láng cóng ở gần khu trang phục cho nam giới.
Để thu hút các đấng mày râu.
Nhiều cửa hàng phục vụ đồ ăn và nước uống cho các thượng đế.
Coi đây là một cách tiếp thêm năng lượng và sự hứng khởi sau thời gian dài xếp hàng để có được những món đồ mà mình mong muốn.
Để tạo thuận lợi cho các bậc phụ huynh đi mua sắm.
Chuỗi cửa hàng của Walmart đã lên kế hoạch tổ chức hơn 20.000 bữa tiệc.
Mà ở đó trẻ em có thể tự chụp hình với ông già Noel.
Nhà bán lẻ Kohl's cũng cho phép khách mua hàng trên Amazon được trả lại đồ tại các cửa hàng ở Chicago và Los Angeles.
Mà không mất một khoản chi phí nào.
Với công nghệ tiên tiến hiện nay.
Hầu hết mọi thứ đều có thể mua bán chỉ với một cú click chuột.
Tuy nhiên, theo khảo sát của Hiệp hội Bán lẻ Quốc gia Mỹ.
Khoảng 1/3 số khách hàng được hỏi cho biết.
Việc xếp hàng mua sắm trong dịp lễ cuối năm vẫn được xem như là một truyền thống của gia đình.
Quý vị khán giả thân mến.
Chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.